Tại cảng Sa Kỳ, xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, Quỹ hỗ trợ ngư dân tỉnh Quảng Ngãi và tập đoàn Vingroup.
Đã tổ chức lễ bàn giao tàu cá bằng vật liệu mới composite cho ngư dân.
Đây là tàu composite lần đầu tiên đến với ngư dân Quảng Ngãi.
Tàu có chiều dài 24 m, rộng 6,5 m, cao 3,1 m, công suất 850 cv.
Tàu được bàn giao cho ngư dân Dương Văn Rin ở thôn Định Tân, xã Bình Châu, huyện Bình Sơn.
Với tổng giá trị 13,5 tỷ đồng từ nguồn vốn tài trợ của tập đoàn Vingroup.
Tàu được lắp đặt một số trang thiết bị công nghệ mới, hệ thống làm lạnh nhanh.
Bảo quản cá, bảo đảm chất lượng sản phẩm và bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhân dịp này, Quỹ hỗ trợ ngư dân tỉnh Quảng Ngãi đã hỗ trợ 150 triệu đồng.
Cho 15 trường hợp gia đình có người thân chết, mất tích trên biển.
Hỗ trợ có thu hồi vốn cho hai ngư dân với số tiền 1,4 tỷ đồng để đóng mới tàu cá.